Đối tượng này cao 1m60 và có vết chàm đỏ không rõ hình 0,1 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hồng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Xá, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Còn về tội cướp tài sản, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 27 tháng 5 năm 2000.
Đối với đối tượng Tạ Quang Dũng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo dài 1 cm trên giữa lông mày trái.
Theo điều 168 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Người phạm tội cướp tài sản có thể bị phạt tù từ 3 năm đến tù chung thân.
Bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt quản chế, cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Ngoài ra, người chuẩn bị phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Cát Chủ, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Công an huyện Cẩm Khê.
Tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Cưỡng đoạt tài sản là hành vi đe dọa sẽ dùng vũ lực hoặc có thủ đoạn khác.
Uy hiếp tinh thần người khác nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Người phạm tội cưỡng đoạt tài sản có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 20 năm.
Bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 332 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.